Trong không khí cả nước hân hoan chào mừng kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, trước thời khắc giao thừa thiêng liêng đón chờ xuân mới Nhâm Dần 2022, tối qua ngày 31 tháng 1, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm chúc Tết Đảng bộ, chính quyền, quân và dân.
Thành phố Hà Nội. Phát biểu chúc mừng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết, năm 2021 là một năm đầy ắp các sự kiện, nhiều sự kiện trọng đại của đất nước như Đại hội 13 của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp trong bối cảnh đại dịch COVID-19 rất khó khăn.
Tất cả đều ảnh hưởng đến mọi hoạt động của thủ đô và đời sống nhân dân.
Tổng Bí thư bày tỏ niềm vui khi mỗi năm đến thăm chúc Tết lại cảm nhận rõ sự phát triển đi lên của Hà Nội, đời sống nhân dân ngày càng khấm khá.
Trong kết quả chung của đất nước có sự đóng góp rất lớn của thủ đô Hà Nội. Năm vừa qua thắng lợi.